Sau sự cố này đã xuất hiện không ít những nghi ngại về việc bảo đảm an ninh mạng đối với những website của các cơ quan chính phủ, nhất là khi sự phát triển của tội phạm mạng đang diễn ra với tốc độ nhanh cả về quy mô, tính chuyên nghiệp, trình độ kỹ thuật và tiềm lực tài chính.
Dù sự cố đã nhanh chóng được khắc phục, nhưng vấn đề đặt ra ở đây là việc đảm bảo an ninh mạng của chúng ta tới đâu trước những cuộc tấn công tương tự trong tương lai.
Để trao đổi thêm về vấn đề này, chúng tôi có đến trường quay ngày hôm nay tiến sĩ Vũ Quốc Khánh đến từ Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam Vinisa.
Trân trọng cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị, trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời quý vị cùng nhìn lại một số hình ảnh về vụ tấn công ngày 29 tháng 7 vừa qua.
Tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. 16 giờ 07 phút tại sân bay quốc tế Nội Bài đã xảy ra sự cố tin tặc tấn công, hơn 100 chuyến bay đã bị chậm chuyến từ sự cố này.
Sau khi tin tặc tấn công, hệ thống máy tính làm thủ tục hàng không của hãng hàng không Vietjet, Vietnam Airlines.
Tại nhà ga quốc nội sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, hệ thống thiết bị thông tin chuyên ngành hàng không gồm màn hình thông tin chuyến bay.
Màn hình máy tính phục vụ check-in tại quầy thủ tục của Vietnam Airlines.
Hệ thống phát thanh tại nhà ga hành khách T1 sân bay quốc tế Nội Bài bị tấn công xâm nhập mạng phải dừng hoạt động.
Tôi thấy càng ngày tội phạm mạng càng chuyên nghiệp và tinh vi. Không thể tưởng tượng nổi.
Quá nguy hiểm, nếu sự cố không được kịp thời khắc phục thì chắc chắn sẽ gây thiệt hại không hề nhỏ đối với Vietnam Airlines và hành khách.
Nhiều chuyên gia an ninh mạng phân tích, đây là cuộc tấn công mạng có chuẩn bị công phu.
Thông qua việc sử dụng mã độc không bị nhận diện bởi các phần mềm chống virus.
Ngoài ra còn có sự xâm nhập cả chiều sâu như kiểm soát cả một số máy chủ quan trọng như cổng thông tin.
Cơ sở dữ liệu khách hàng và chiều rộng tại nhiều máy tính ở các bộ phận chức năng khác nhau, vùng miền khác nhau đều bị nhiễm.
Ngay sau khi nhận được báo cáo, các cơ quan chức năng đã kịp thời có mặt chỉ đạo và trực tiếp xử lý sự cố.
Đồng thời phối hợp với ngành hàng không để truy tìm nguồn can thiệp và đề ra các giải pháp tăng cường bảo vệ, phòng ngừa sự cố trong tương lai.
Thưa ông, rất may là sự cố tin tặc tấn công vào hệ thống của Vietnam Airlines.
Đã nhanh chóng được khắc phục.
Tuy nhiên, việc website và hệ thống âm thanh, màn hình thông báo tại hai sân bay bị chiếm quyền cho thấy là hacker đã xâm nhập được sâu vào hệ thống của Vietnam Airlines.
Như vậy là thưa ông đánh giá như thế nào về mức độ nguy hiểm của cuộc tấn công này ạ?
Trước tiên nói về cái hậu quả của cái cuộc tấn công này.
Thì những cái sự kiện mà bạn vừa kể ra nó chỉ là cái phần nổi.
Thế còn thực chất cái ảnh hưởng nó gây tác hại.
Thì có thể còn nằm chìm ở trong.
Cái ở bên trong của hệ thống.
Rất may là những cái ảnh hưởng này nó không thực sự làm gián đoạn lâu các cái dịch vụ của hàng không.
Và nó không chưa ảnh hưởng đến những cái phần quan trọng nhất, nhạy cảm nhất của cái dịch vụ hàng không.
Đó là điều hành bay và bán vé cho khách hàng.
Tuy nhiên thì cái này nó cũng là một cái cảnh báo, một cái bài học rằng là cái nguy cơ mất an toàn thông tin.
Đối với những cái dịch vụ cho xã hội, dịch vụ công, dịch vụ của các doanh nghiệp là càng ngày càng trở nên lớn.
Ông vừa mới đề cập là đây chỉ là phần nổi, thế còn phần chìm của tảng băng là nó ở đâu ạ?
Khi mà tấn công như vậy thì tin tặc có thể đã phá hỏng các cái dữ liệu bên trong.
Phá hỏng nhiều cái máy chủ trong hệ thống.
Có thể làm ngừng những cái dịch vụ mà nó không hiển thị ra bên ngoài.
Nhưng cái hệ thống của mình có thể có những cái hỏng khác.
Và chúng ta vẫn phải tiếp tục, bởi vì là kinh nghiệm cho thấy những cái cuộc tấn công trước đây thì cái sự phá hoại nó rất lớn.
Và nếu như chúng ta đối xử phản ứng với lại tất cả những cái nguy cơ mà không được kịp thời, không được chuyên nghiệp.
Thì chúng ta rất có thể là bị va phải những cái hậu quả rất là đáng tiếc.
Được biết là cùng với các cơ quan chức năng thì Vinisa và đội ngũ những chuyên gia an ninh mạng của nhiều đơn vị tổ chức đã vào cuộc.
Và bước đầu đã xác minh được tác nhân chính.
Phá hoại hệ thống máy chủ của Vietnam Airlines.
Thưa ông, với những gì mà cơ quan chức năng đã điều tra được.
Liệu chúng ta có đủ cơ sở để kết luận được chính xác ai là đối tượng trong vụ phá hoại tấn công lần này không ạ?
Các cơ quan chức năng, các cái đơn vị nghiên cứu và điều tra là cũng hoàn toàn có thể là khoanh vùng định vị được.
Những cái đối tượng mà có thể nghi là tin tặc, thủ phạm trong cái vụ tấn công này.
Bản thân thì với những cái thông tin mà tôi được biết thì tôi cũng nghĩ là có thể khoanh vùng cái đối tượng ấy cũng rất là gọn.
Bởi vì là chúng ta cũng đã biết được những cái thông tin về phương thức tấn công.
Về những cái vũ khí tấn công nó là những cái vũ khí gì, được những cái nhóm tin tặc nào trên thế giới dùng vào những cái cuộc tấn công nào.
Không chỉ ở nước ta mà ở nhiều nước khác trong một vài năm vừa rồi.
Thành ra là tất cả những cái dấu hiệu, tất cả những cái phương thức.
Và cái thủ đoạn cũng như là nhiều cái yếu tố khác nữa thì cho chúng ta thấy có thể khoanh vùng được những cái đối tượng như vậy.
Thưa ông, đây không phải là lần đầu tiên các trang web tại Việt Nam bị xâm nhập.
Theo thống kê từ năm 2015 cho thấy có tới hơn 340 website của các cơ quan nhà nước và các cơ sở giáo dục đã bị tin tặc tấn công.
Thực tế này không khỏi khiến dư luận băn khoăn là tại sao những trang web này lại dễ dàng bị xâm nhập đến thế.
Câu hỏi đặt ra ở đây là phải chăng?
Năng lực quản lý an ninh mạng của chúng ta có vấn đề.
Thưa ông Khánh.
Có một cái thực trạng là ta xem các cái website mà bị tấn công đó là những cái website gì.
Và những cái website đó nó được vận hành bởi ai, như thế nào.
Tuy là của cơ quan nhà nước nhưng mà cũng có những cái website được dựng lên một lần và để mặc.
Không có một cái duy tu nâng cấp bảo dưỡng, không có một cái update về.
Không có cái việc gọi là cập nhật tất cả những cái bản.
Vá những cái biện pháp đảm bảo an toàn thông tin.
Thậm chí là đã lâu năm cũng không có kinh phí để mà làm bất cứ một cái động tác gì về nâng cấp về mặt kỹ thuật của bản thân cái trang web thôi.
Chưa nói đến các biện pháp.
Nhưng mà họ vẫn duy trì thì cái trang web như vậy nếu nó thông thường, nếu mà bị phát hiện và các cơ quan chức năng theo tôi biết hàng năm đưa ra hàng trăm hàng nghìn cảnh báo về các cái tấn công vào các cái website như thế.
Và có thể và sau khi đưa cảnh báo kiểm tra lại thì có những cái website người ta chữa xong, sau một thời gian lại bị tấn công nhiễm virus lại, hoặc là có những cái website thì hoàn toàn không có cái động tĩnh gì, người ta cũng bỏ mặc luôn.
Người ta có viện ra đủ các lý do, nào là không có kinh phí, nào là không có đủ năng lực và nào là cũng không quan trọng lắm.
Cái này nếu nó sập một cái, tôi lại có một cái bản backup khác, tôi lại dựng, tôi lại chép nó vào máy, tôi lại dựng nó lên, bởi vì cái máy không có thông tin gì.
Gọi là đáng bảo mật ở trong đấy cả.
Tuy nhiên thì cũng phải nói rằng là nếu như cái mặt bằng, cái quan tâm của lãnh đạo các cơ quan đó cũng như là cái mặt bằng về kiến thức của cán bộ phụ trách các cái website đó mà khá hơn, có các cái biện pháp tốt hơn.
Thì có thể ngăn chặn cái việc lây lan mã độc cũng như là bóc gỡ các mã độc nó sớm, nó ngay sớm thì nó sẽ hạn chế được rất nhiều cho tác hại.
Các chuyên gia quốc tế đã cảnh báo Việt Nam có thể sẽ là một trong những quốc gia hàng đầu là mục tiêu của những cuộc chiến tranh mạng.
Như vậy theo ông thì các đơn vị cần làm gì để tránh hoặc là giảm thiểu tối đa những rủi ro do những cuộc tấn công như thế này mang lại ạ?
Qua nghiên cứu và thống kê thì chúng ta biết rằng Việt Nam là một trong những đối tượng hàng đầu bị lây lan mã độc.
Tức là một cái tiền đề để có thể tạo ra các cái cuộc tấn công trên mạng.
Thế thì ở đây thì chúng ta nói là các cái nguy cơ tấn công mạng ở Việt Nam rất cao.
Bởi vì sao?
Bởi vì là cái.
Khả năng gọi là lan truyền mã độc và lây lan mã độc ở trong cái không gian mạng của chúng ta là rất lớn.
Rất nhiều máy tính sử dụng không bản quyền, không có biện pháp bảo vệ.
Rất nhiều người, kể cả các cơ quan tổ chức doanh nghiệp, có tư tưởng chủ quan là sống chung với lại.
Mã độc.
Sống chung với virus như là sống chung với lũ ấy.
Tức là lâu nay quen rồi, bị mãi mà cũng chả làm sao.
Thế nhưng mà cần phải nhận thức.
Được một cách rõ ràng là các cái virus hôm nay nó là hiền đấy.
Nó chưa phá hoại được gì đấy.
Nhưng mà nó là cái công cụ để nó tải tiếp những cái con virus độc hại hơn vào.
Thực sự để đảm bảo an toàn thông tin thì cho các hệ thống thì phải có một loạt các cái biện pháp đồng bộ tổng thể.
Nói nôm na là đồng thời với chuyện nâng cao cái mặt bằng chung về nhận thức, về kiến thức đảm bảo an toàn thông tin.
Của xã hội, của các cái cấp quản lý lãnh đạo, của các cái đơn vị, của các cái bộ ngành từ cấp dưới đến cấp cao.
Thì song song với nó thì cũng phải nâng cao cả năng lực về đội ngũ chuyên gia, đội ngũ chuyên trách về an toàn thông tin và những cái đầu tư cho công nghệ an toàn thông tin.
Nếu chúng ta thấy rằng công nghệ cái đầu tư cho an toàn thông tin của chính phủ Mỹ trong năm 2014.
Theo như những cái thông tin họ vừa công bố mà chúng tôi biết.
Thì cái dự kiến là chi phí cho an toàn thông tin chiếm tới khoảng 24% kinh phí đầu tư cho công nghệ thông tin của chính phủ Mỹ.
Đấy là một con số rất lớn và nó khác hẳn với lại cách đây vài năm.
Cách đây vài năm thì những cái con số đầu tư ở nước ngoài là khoảng trên dưới 10% cho an toàn thông tin.
Là đã là một con số lý tưởng đáng mơ ước đối với Việt Nam.
Tại vì Việt Nam.
Đầu tư còn thấp hơn nhiều, cái tỷ lệ còn thấp hơn nhiều.
Thế thì cho thấy là cái mức độ đầu tư và đánh giá về cái tầm quan trọng của an toàn thông tin của chúng ta ở cái mặt bằng vẫn còn thấp.
Đấy là một cái vấn đề.
Cái thứ hai là các cái đội ngũ mà đảm bảo an toàn thông tin.
Chúng ta phải được học một cách bài bản về mặt quản lý an toàn thông tin, về mặt kỹ thuật, về mặt.
Và phải chuẩn bị các cái phương án, các cái kịch bản.
Chống lại các cái cuộc tấn công một cách chuyên nghiệp.
Liên quan đến tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao thì gần đây liên tiếp xuất hiện nhiều vụ lừa đảo dưới các hình thức chiêu trò khác nhau.
Như là giả danh lực lượng cơ quan chức năng để gọi điện kiểm tra tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt tiền.
Lừa đảo tin nhắn trúng thưởng hay là nợ cước điện thoại vân vân.
Đây là những chiêu trò không mới, tuy nhiên là vẫn nhiều người dân là bị mắc bẫy và bị lừa.
Thưa ông, với tư cách là chuyên gia an toàn thông tin thì ông có những khuyến cáo cụ thể gì để người dân có thể tránh được những cái chiêu trò hay là tránh được những cái vụ lừa đảo như thế này ạ?
Đầu tiên thì tôi khuyến cáo là tất cả người dùng cần phải dành cái thời gian và sự chú ý của mình quan tâm cho cái vấn đề này.
Nếu như cái việc gọi sử dụng mạng của chúng ta có liên quan đến các cái giá trị lớn, các cái tài sản như là tiền, như là thông tin, thông tin cũng là cái tài sản lớn.
Như là những cái công nghệ, những cái bí mật gì của chúng ta mà chúng ta muốn giữ gìn cẩn thận thì chúng ta hãng đầu tiên trước khi sử dụng.
Chúng ta phải có nghiên cứu, có nắm được những cái vấn đề, cái nguy cơ cơ bản.
Chúng ta phải mở rộng cái tầm hiểu biết, cái kiến thức của chúng ta để chúng ta biết là nên tránh.
Bởi vì là cái chiêu trò đấy thì rất nhiều.
Nếu chúng ta không luôn luôn cảnh giác.
Không luôn luôn có những cái đề phòng những cái chiêu tấn công như vậy.
Như những cái bạn như bạn nói thì rất dễ bị mắc lừa.
Và thường mắc lừa trên mạng rồi thì cái sự quay trở lại đòi lại cái giá trị cũ của chúng ta rất là khó.
Thế và cũng có thể nói một cái điều nữa là để mà đảm bảo an toàn thông tin trong cái.
Một cái bối cảnh như vậy thì người dùng không phải phải biết tự bảo vệ mình là đầu tiên.
Nhưng mà người dùng cũng phải biết là phối hợp với lại các cái lực lượng chức năng.
Như vậy là không chỉ có những cơ quan mà chính những người dân, mỗi cá nhân cũng có thể là nạn nhân tiếp theo của những vụ tấn công tội phạm công nghệ cao, đúng không ạ?
Vâng, xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ thì các thủ đoạn của tội phạm sử dụng công nghệ cao càng đa dạng và tinh vi hơn.
Thâm nhập sâu rộng vào đời sống dân sinh để lừa đảo.
Để hạn chế tình trạng này, đòi hỏi không chỉ người dân cần luôn đề cao cảnh giác mà các cơ quan chức năng cũng cần có những biện pháp phù hợp để giải quyết.
Và qua sự cố tin tặc tấn công vào hệ thống của Vietnam Airlines cho thấy, các đơn vị cần phải rà soát, đầu tư bài bản, đúng và chuyên nghiệp để giảm thiểu rủi ro là vô cùng cần thiết nếu chẳng may gặp phải sự cố tương tự.